Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã tổ chức chương trình Xuân yêu thương và trao 200 phần quà cho các bệnh nhi phải ở lại bệnh viện điều trị trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Hầu hết các bệnh nhi đang mắc phải bệnh hiểm nghèo, bệnh nặng phải thường xuyên truyền máu, truyền thuốc.
Trong đó có nhiều bé bệnh tình rất nặng, phải theo dõi chặt chẽ, sinh tồn không thể đoán trước và Tết nào cũng có thể là cái Tết cuối cùng của các em.
Các tiết mục giao lưu văn nghệ và những trò chơi dân gian dịp Tết đã mang lại niềm vui, tiếng cười rộn ràng để các em có thêm nghị lực tiếp tục điều trị bệnh.
Đây là hoạt động thường xuyên hàng năm của Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh trong nỗ lực mang đến một mùa xuân đầm ấm.
Đầy tình thương cho các bệnh nhi phải ở lại bệnh viện điều trị trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.